các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Nhưng phải đến chiều cùng ngày, hiện tượng sự cố mới được khắc phục xong.